Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tuần này thì các tỉnh ở khu vực Bắc Bộ sẽ đón một đợt không khí lạnh bổ sung, theo đó mưa dông sẽ xuất hiện.
Cụ thể, khu vực Bắc Bộ ngày 22 tháng 10 không mưa, sáng sớm có sương mù trời nắng, vùng đồng bằng trời lạnh, vùng núi rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10 có không khí lạnh bổ sung, gây mưa rào và rông, vùng núi có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ khu vực đồng bằng giảm còn 20 đến 27 độ C, vùng núi xuống đến 15 đến 18 độ về đêm.
Khu vực Hà Nội trời nắng, sáng sớm có sương mù, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 32 độ C, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10 có mưa rào và dông, nhiệt độ giảm xuống còn 21 đến 28 độ C do không khí lạnh tăng cường yếu tràn xuống.